Và trước khi đến với những tin tức đáng chú ý sẽ là những thông tin về thời tiết.
Thưa quý vị, dự báo thời tiết hôm nay, Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa, mưa rào.
Đêm và sáng cục bộ có mưa vừa mưa to, trời rét hại, vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá, mưa tuyết.
Chính vì vậy nên bà con cần có những biện pháp bảo vệ cây trồng và vật nuôi.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 7 đến 10 độ, vùng núi là từ 2 đến 5 độ, vùng núi cao có nơi dưới 0 độ C.
Còn đối với khu vực Nam Bộ thì ngày nắng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ cao nhất là từ 33 đến 33 độ.